Tiếp nối thông tin về dịch bệnh, sau đây chúng tôi xin gửi đến quý vị một thông tin khác cũng đang rất được quan tâm.
Đó chính là ảnh hưởng của bão với khu vực miền Trung.
Cơn bão số 7 vừa tan nhưng hoàn lưu bão cùng không khí lạnh gây một đợt mưa lớn diện rộng tại Bắc Bộ, Trung Bộ.
Dự báo trong 24 đến 48 giờ tới, bão số 8 có tên quốc tế là Compusa sẽ ảnh hưởng tới vùng biển và đất liền nước ta.
Liệu có lặp lại lũ lịch sử năm 2000?
Cùng với không khí lạnh, bão số 8 sẽ gây ra một đợt mưa lớn diện rộng ngay tại khu vực Bắc Bộ và Trung Bộ.
Sau cơn bão này, không khí lạnh tiếp tục tác động với giải hội tụ nhiệt đới duy trì mưa rông diện rộng ở các tỉnh Trung Bộ từ sau ngày 15, kéo dài đến 19, 20 tháng 10. Năm
Năm 2020, thiên tai diễn ra cực đoan khi có 5 cơn bão, áp thấp nhiệt đới diễn ra trong vòng một tháng, gây ngập lụt diện rộng ở nhiều tỉnh miền Trung.
Năm nay, thiên tai cực đoan tiếp tục diễn ra, liệu có gây ra cảnh.